Thưa quý vị, thông qua mạng xã hội, đối tượng dụ dỗ lừa gạt tuyển lao động Việt Nam sang Campuchia làm việc.
Với hứa hẹn mức lương cao, sau đó tổ chức cho nạn nhân vượt biên trái phép và bán vào cơ sở đánh bạc.
Đây là diễn biến nổi lên trong 6 tháng đầu năm 2022 của tội phạm mua bán người.
Thưa quý vị, có thể nói rằng 6 tháng đầu năm, tình hình tội phạm mua bán người tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi và đa dạng hơn.
Bởi mua bán người là tội phạm có nguồn thu lợi bất chính cao chỉ sau ma túy và mua bán vũ khí.
Và mua bán người được Liên Hợp Quốc xác định là một trong bốn loại tội phạm nguy hiểm nhất.
Được đưa vào chương trình phòng chống tội phạm toàn cầu.
Do tin vào những lời mời chào về việc làm và thu nhập hấp dẫn.
Đã có hàng trăm nạn nhân sập bẫy của các đối tượng mua bán người.
Khi đã đặt chân sang bên kia biên giới, việc nhẹ, lương cao không thấy đâu.
Mà là sự cưỡng bức lao động, ép nạn nhân làm việc trong các cơ.
Sở đánh bạc, lừa đảo qua điện thoại.
Và khi không đáp ứng được yêu cầu sẽ bị các chủ cơ sở hành hung, đánh đập.
Trong trường hợp nạn nhân muốn quay về Việt Nam sẽ phải bỏ ra số tiền lớn để chuộc.
Có những gia đình đã phải trả cho các đối tượng hàng trăm triệu đồng để cứu người thân về nước.
Qua bên đó thì mình sẽ làm những công việc trên mạng, là một công việc công nghệ cao đấy.
Tham gia để kéo mọi người vào để chơi những trò cờ bạc trên mạng.
Lừa đảo trên mạng chứng khoán, những app cho vay tiền.
Nói chung là toàn những trò lừa đảo thôi.
Không cứu con thì không đành, mà cứu con thì mình lại phải bỏ một số tiền ra như thế.
Mà bỏ tiền thì trong gia đình làm gì có tiền.
Thì hôm đầu tiên, hôm 24 thì chuyển là 150 triệu.
Đến hôm 27 ấy, thì là chuyển tiếp 120 triệu nữa.
Vâng, trước những diễn biến phức tạp của tội phạm mua bán người.
Ban chỉ đạo 138 Chính phủ, Bộ Công an và các bộ ngành địa phương.
Đã có sự quan tâm chỉ đạo triển khai quyết liệt các mặt công tác phòng chống mua bán người.
Trong đó thì lực lượng công an nhân dân đã phát huy vai trò chủ công.
Nòng cốt đi đầu trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thực hiện hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Trong đó có tội phạm mua bán người.
Cụ thể những kết quả đạt được là như thế nào và thời gian tới?
Bộ Công an sẽ tiếp tục triển khai các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm này ra sao?
Đó sẽ là nội dung cuộc trao đổi của phóng viên chúng tôi với Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo 138 Chính phủ.
Vâng, trước hết xin cảm ơn đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã dành thời gian tham gia chương trình.
Thưa đồng chí, đồng chí có đưa ra đánh giá như thế nào về diễn biến tình hình tội phạm mua bán người?
Diễn ra trong thời gian vừa qua.
Thời gian vừa qua, tình hình tội phạm mua bán người trên thế giới nói chung.
Và tại Việt Nam nói riêng diễn biến khá phức tạp.
Nạn nhân hiện nay không chỉ là phụ nữ, trẻ em mà đã xuất hiện tình trạng mua bán nam giới.
Mua bán trẻ sơ sinh, bào thai, mua bán nội tạng đẻ thuê.
Đáng chú ý, trong 6 tháng đầu năm 2022 xảy ra một số vụ mua bán người sang Campuchia.
Các đối tượng thường thông qua mạng xã hội để dụ dỗ, lừa gạt, tuyển mộ lao động Việt Nam.
Sang Campuchia làm việc với hứa hẹn mức lương cao, công việc thì nhàn hạ.
Sau đó tổ chức cho nạn nhân vượt biên và bán vào các cơ sở đánh bạc trực tuyến.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ massage.
Nhiều nạn nhân bị cưỡng bức lao động, muốn về nước phải trả một khoản tiền chuộc.
Vâng, từ tình hình tội phạm mua bán người như vậy, Bộ Công an đã có sự chỉ đạo như thế nào?
Để công tác đấu tranh phòng ngừa loại tội phạm này đạt được hiệu quả, thưa đồng chí Thứ trưởng?
Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương triển khai quyết liệt.
Đồng bộ các mặt công tác đấu tranh phòng chống mua bán người, trong đó tập trung vào một số biện pháp.
Thứ nhất, tham mưu cấp ủy chính quyền các địa phương quan tâm giải quyết các vấn đề về lao động.
Việc làm cho nhóm đối tượng có nguy cơ cao là nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Thứ hai là tuyên truyền nâng cao nhận thức cho các cá nhân, gia đình, cộng đồng.
Về phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm mua bán người.
Chủ động nắm tình hình ngoại biên tại cơ sở và trên không gian mạng.
Xác định tuyến, địa bàn trọng điểm, phức tạp và dàn dựng các đường dây.
Băng nhóm hoạt động phạm tội mua bán người để tập trung đấu tranh ngăn chặn.
Bốn là ứng dụng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước công dân.
Và phát huy vai trò trách nhiệm của lực lượng công an xã, thị trấn chính quy.
Năm là phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng tổ chức tuần tra, kiểm soát chặt chẽ tuyến biên giới.
Và triển khai các biện pháp nghiệp vụ phòng ngừa, ngăn chặn hoạt động mua bán người ra nước ngoài.
Đồng chí Thứ trưởng có đưa ra nhận định như thế nào về loại tội phạm này trong thời gian tới?
Và từ đó thì Bộ Công an sẽ tiếp tục có những chỉ đạo trong công tác đấu tranh phòng ngừa như thế nào đối với loại tội phạm này.
Thời gian tới thì tình hình tội phạm mua bán người trên thế giới nói chung và tại Việt Nam nói riêng.
Tiếp tục diễn biến phức tạp với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi và đa dạng hơn.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn tội phạm mua bán người.
Bộ Công an sẽ tiếp tục phát huy vai trò thường trực giúp Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo.
Triển khai hiệu quả chương trình phòng chống mua bán người giai đoạn 2021 2025 và định hướng đến năm 2000.
Huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong công tác phòng chống mua bán người.
Đồng thời chỉ đạo công an các đơn vị địa phương đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền.
Truyền thông trực tiếp tại cộng đồng và trên các phương tiện thông tin đại chúng, mạng xã hội về chủ đề phòng chống mua bán người.
Triển khai quyết liệt các phương án, kế hoạch đấu tranh ngăn chặn tội phạm mua bán người.
Nhất là trên các tuyến địa bàn trọng điểm và tiếp tục triển khai cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm mua bán người trên phạm vi toàn quốc, phối hợp với Viện Kiểm sát, Tòa án Nhân dân.
Nhanh chóng điều tra, truy tố xét xử nghiêm minh các vụ án mua bán người, lựa chọn một số vụ án trọng điểm.
Hoặc vụ án được dư luận xã hội quan tâm đưa ra xét xử công khai để tuyên truyền, giáo dục, răn đe và phòng ngừa chung.
Triển khai hiệu quả quy chế phối hợp giữa Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, Bộ Ngoại giao.
Trong công tác tiếp nhận, bảo vệ và hỗ trợ nạn nhân bị mua bán, tăng cường hợp tác quốc tế về phòng chống mua bán người.
Nhất là với các nước có chung đường biên giới với Việt Nam, tổ chức sơ kết, tổng kết, đánh giá.